Với mong muốn thúc đẩy hơn nữa vai trò và sự tham gia của doanh nghiệp do phụ nữ làm chủ trong phát triển kinh tế nói chung và trong chuỗi cung ứng toàn cầu nói riêng, tại Hà Nội, Hội đồng Doanh nhân nữ Việt Nam đã chủ trì tổ chức diễn đàn định vị doanh nhân nữ trong chuỗi cung ứng toàn cầu.
Sự kiện là cơ hội để các doanh nhân nữ được chia sẻ những kiến thức, kinh nghiệm quý báu từ các chuyên gia kinh tế về quản lý chuỗi cung ứng, nắm bắt các xu hướng, cơ hội và cách thức chủ động tham gia chuỗi cung ứng toàn cầu một cách hiệu quả.
Tại diễn đàn, bà Nguyễn Thị Tuyết Minh, Chủ tịch Hội đồng Doanh nhân nữ Việt Nam nhấn mạnh, quản lý chuỗi cung ứng thế hệ mới yêu cầu thiết kế sản phẩm phải được tích hợp với khả năng sản xuất, quy trình giao hàng và thông tin về nhu cầu của khách hàng.
Để đạt được điều này, các nữ doanh nhân cần có cái nhìn toàn diện về quy trình kinh doanh trong suốt vòng đời sản phẩm và vượt qua biên giới địa lý để tham gia và quản lý chuỗi cung ứng một cách hiệu quả.
Nhân dịp này, danh sách 10 nữ doanh nhân Việt Nam đã được vinh danh doanh nhân nữ ASEAN tiêu biểu của năm trong khuôn khổ hoạt động của mạng nữ doanh nhân ASEAN cũng đã được công bố.